Trước tình hình dịch bệnh phức tạp tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Rất nhiều người dân bị kẹt quá lâu ở vùng có dịch mong muốn trở về quê nhà để được an toàn qua thời điểm khó khăn này.
Với hành trình dài từ Nam ra Bắc, khi đi qua thành phố Đà Nẵng.
Bà con xa quê đã được chính quyền và lực lượng công an thành phố hỗ trợ nhiệt tình.
Chỉ bằng những hành động giản dị nhưng bà con xa quê ai nấy đều cảm thấy ấm lòng.
Đây là đoàn thứ 10 đi xe máy từ miền Nam trở về quê tránh dịch qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Được công an thành phố và các đơn vị chức năng tiếp nhận nhanh chóng.
Tại địa bàn giáp danh với tỉnh Quảng Nam, bà con được hướng dẫn nghỉ ngơi, ăn uống, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ngoài ra, bà con còn được tiếp nhiên liệu, sửa xe miễn phí để chuẩn bị cho hành trình tiếp theo.
Mặc dù khá mệt mỏi với một quãng đường dài, nhưng ai nấy đều rất phấn khởi và không nén được niềm vui khi trở về quê.
Hai vợ chồng thất nghiệp 2 tháng nay thì nó cũng hơi cực, nay được nghe nói được hỗ trợ, mọi người hộ tống về nên là hai vợ chồng quyết định về.
Đến đây là cũng rất là mệt nhưng mà được mọi người tạo điều kiện cũng rất là vui.
Chúng em ở trong Sài Gòn là nó dịch quá, cũng hơn một tháng trời không được ra khỏi nhà.
Cho nên chúng em mới có quyết định là nếu mà được đi xe máy về chúng em chết chúng em cũng về.
Chúng em cũng thay mặt cảm ơn đến các anh, các chị rồi mọi người, nhà nước cho mình, cán bộ rồi dân, những người tốt bụng đã hỗ trợ cho chúng em.
Số người dân xa quê lần này.
Đa phần ở các tỉnh Bắc Trung Bộ và một số tỉnh phía Bắc trở về từ vùng dịch là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Đến hiện tại, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã đón hộ tống 10 đoàn với hơn 1.500 công dân từ cửa ngõ phía Tây Nam qua địa bàn thành phố an toàn.
Xuất phát từ thực tế nguy hiểm khi phải vượt đèo Hải Vân, thành phố Đà Nẵng đã tạo điều kiện để người dân trong đoàn được đi qua đèo Hải Vân bằng hầm đường bộ an toàn hơn.
Người dân thực hiện cái việc đi qua thành phố Đà Nẵng là vượt cái ngọn đèo Hải Vân là rất là nguy hiểm. Trên cơ sở đó thì lãnh đạo thành phố và cũng như ban lãnh đạo của hầm Hải Vân đã quyết định hỗ trợ cái việc trung chuyển và vận chuyển người cũng như phương tiện qua hầm Hải Vân.
Qua cái việc hỗ trợ này thì người dân sẽ có những cái động lực và có những cái sức mạnh.

Sáng nay, Đà Nẵng tiếp tục đón và hộ tống thêm 412 người di chuyển bằng xe máy về quê.
Sau những tháng ngày sống chật vật, bất an, cuối cùng những người con xa quê cũng sắp được về nhà.
Sự hỗ trợ đầy nhân văn của công an và chính quyền mỗi địa phương đi qua.
Đều khiến họ cảm thấy thật ấm lòng và quý mến hơn hai tiếng đồng bào.